Cũng trong hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Lưu Bình Nhưỡng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Kết quả điều tra cho thấy ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội, Phó trưởng ban dân nguyện.
Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Bước đầu cơ quan điều tra đã xác định được số tiền trục lợi này lên đến hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang đẩy nhanh tiến độ điều tra, thu thập tài liệu, chứng cứ, phục vụ việc giải quyết vụ án.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án, đảm bảo xử lý toàn diện triệt để, đúng quy định của pháp luật. Hội đồng Lý luận Trung ương phối hợp với Thành ủy Đà Nẵng tổ chức hội thảo khoa học về chủ đề một số vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trên một số lĩnh vực giai đoạn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, phục vụ việc xây dựng văn kiện.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội thảo. Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh, hội thảo lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Không chỉ đánh giá kết quả quá trình thực hiện các mục tiêu, chỉ tiêu của hơn nửa nhiệm kỳ Đại hội 13.
Mà còn phân tích hạn chế, khó khăn, thách thức cũng như thành tựu đạt được nhằm phục vụ cho tổng kết chặng đường 40 năm đổi mới.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, đề xuất những vấn đề mang tính thực tiễn như.
Xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ như thế nào trước những biến động của tình hình thế giới.
Xây dựng Đảng, hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, xây dựng văn hóa trong thời đại hiện nay.
Cần bổ sung những gì để văn hóa thực sự là sức mạnh nội sinh của dân tộc?
Các đại biểu cũng đã thảo luận, tổng kết những thành tựu, nhận diện một số tồn tại, hạn chế.
Và nguyên nhân để tìm ra các giải pháp, góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng nghiên cứu lý luận.
Nghiên cứu thực tiễn, giúp Đảng, Nhà nước trong hoạch định đường lối, chiến lược, chính sách phát triển trong giai đoạn tới.
Hôm nay, Đảng ủy Cơ quan Tổng cục Chính trị tổ chức hội nghị ra nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ năm 2024.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Lương Cường nêu rõ năm 2024 là năm có nhiều hoạt động kỷ niệm ngày lễ lớn, trọng đại của đất nước, quân đội. Tiếp tục.
Giáo dục nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, quần chúng trong Đảng bộ và toàn cơ quan về vị trí vai trò của cơ quan Tổng cục Chính trị.
Lãnh đạo chỉ đạo nâng cao chất lượng nghiên cứu, tham mưu chiến lược, tập trung tham mưu, chỉ đạo đổi mới công tác giáo dục chính trị.
Lãnh đạo tư tưởng, thông tin tuyên truyền, nâng cao chiến đấu, sức thuyết phục và hiệu quả của công tác tư tưởng.
Kiên quyết đấu tranh với các quan điểm sai trái, giữ vững trận địa tư tưởng của Đảng trong quân đội.
Quý 1 năm 2024 yêu cầu lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt việc tổng kết các mặt công tác và phong trào thi đua quyết thắng năm 2024.
Tổ chức các hoạt động nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn vui tươi, an toàn, tiết kiệm, sẵn sàng chiến đấu cao.
Giải quyết xuất ngũ cho hạ sĩ quan, binh sĩ hoàn thành nghĩa vụ quân sự chặt chẽ, chu đáo, an toàn tuyệt đối.
Sáng nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra tiến độ dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô.
Tính đến ngày 25 tháng 12 năm 2023, tỷ lệ giải phóng mặt bằng tại các quận huyện có dự án đường vành đai 4 vùng thủ đô đi qua đã đạt gần 97%.
Đến nay các địa phương đã cơ bản hoàn thành công tác đo đạc, kiểm đếm, xác nhận nguồn gốc đất ở.
Kiểm tra thực địa thi công tại các huyện Sóc Sơn, Mê Linh, Hoài Đức.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đánh giá cao tinh thần làm việc khẩn trương, trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị, nhà thầu và địa phương.
Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các đơn vị, quận huyện tiếp tục tập trung cao độ để hoàn thành giải phóng mặt bằng đúng cam kết.
Các sở ngành phối hợp chặt chẽ để tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh các thủ tục, vận dụng các cơ chế chính sách có lợi nhất cho người dân.
Các nhà thầu thi công khẩn trương tranh thủ thời gian, quyết tâm phấn đấu để hoàn thành phần đường song hành chậm nhất vào quý 3 năm 2025.
Năm 2024 tiếp tục phát triển hệ thống an sinh xã hội bao trùm toàn diện.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà tại hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai nhiệm vụ lao động người có công và xã hội năm 2024 do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức vào ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh.
Việt Nam là điểm sáng được quốc tế ghi nhận trong cuộc chiến chống đói nghèo.
Việt Nam đã tăng nhiều bậc trong bảng xếp hạng những quốc gia tham gia các chỉ số đánh giá về phát triển xã hội.
Về nhiệm vụ năm 2024, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục tham mưu Chính phủ.
Chương trình hành động triển khai nghị quyết 42 của Trung ương về tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng chính sách xã hội.
Sớm đưa nghị quyết vào cuộc sống, đồng thời thể chế hóa các quan điểm, chủ trương, nghị quyết trong dự án của Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi thông qua vào kỳ họp thứ 7 và Luật Việc làm sửa đổi lấy ý kiến vào kỳ họp thứ 8.
Kế hoạch năm 2024, ngành Lao động Thương binh và Xã hội sẽ phát triển hệ thống an sinh xã hội, bao trùm, đa dạng, nâng cao khả năng tiếp cận của các nhóm đối tượng, nhất là người yếu thế, dân tộc thiểu số.
Trong đó chú trọng ba vấn đề, vừa phòng ngừa khắc phục, vừa thích ứng với rủi ro, hướng tới xây dựng lưới an sinh bao trùm bền vững, mọi người đều được tham gia và thụ hưởng thành quả xã hội.
Mới đây tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, đoàn đại biểu báo Nhân dân đã tới thăm và làm việc với báo Pasason của Lào.
Đồng chí Đinh Như Hoan cho biết, báo Nhân dân cam kết chia sẻ kinh nghiệm chuyển đổi số mạnh mẽ trong hơn 2 năm qua của mình nhằm giúp báo Phạ Sa Vôn.
Nâng cấp hệ thống báo điện tử, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong xu thế mới, hỗ trợ đào tạo cho báo Phạ Sa Vôn trong công cuộc chuyển đổi số bằng nhiều hình thức, từ trực tuyến đến trực tiếp.
Sáng cùng ngày tại trụ sở báo Phạ Sa Vôn ở thủ đô Viêng Chăn diễn ra cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu báo Nhân dân và đoàn đại biểu báo Phạ Sa Vôn.
Và ký biên bản ghi nhớ về việc bàn giao hệ thống phần mềm quản trị nội dung, giao diện mới của báo Phạ Sa Vôn điện tử.
Ngày 26 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam và Tỉnh ủy Lâm Đồng tổ chức hội thảo.
Triển khai thực hiện hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới gắn với thực tiễn vùng Tây Nguyên.
Đồng chí Trần Thanh Lâm, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội thảo.
Các đại biểu đã khẳng định tầm quan trọng của việc đẩy mạnh triển khai thực hiện hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình, chuẩn mực con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Và đề xuất các kiến nghị, giải pháp từ thực tiễn vùng Tây Nguyên để tiếp tục triển khai thực hiện và xây dựng có hiệu quả các hệ giá trị này trong thời kỳ mới.
Đây là diễn đàn để các tỉnh ủy, các nhà khoa học, các cơ quan tham mưu, chỉ đạo, quản lý văn hóa trong vùng trao đổi kết quả nghiên cứu.
Đi đến thống nhất nhận thức về các hệ giá trị theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trình bày tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc.
Đồng thời xác định những yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm đặt ra để triển khai thực hiện nhằm giữ gìn, phát huy các hệ giá trị, góp phần phát triển bền vững vùng Tây Nguyên.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Nguyễn Chí Thanh ngày 1 tháng 1 năm 1914, 1 tháng 1 năm 2024, chiều nay tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Bảo tàng Đại tướng Nguyễn Chí Thanh và gia đình Đại tướng tổ chức triển lãm Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, nhà lãnh đạo tài năng đức độ.
Triển lãm giới thiệu gần 200 hình ảnh tài liệu hiện vật phản ánh về những công lao đóng góp to lớn của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có các hình ảnh, hiện vật, tài liệu quý được giới thiệu như khẩu súng ngắn P38, chiếc xe đạp, bộ lễ phục.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ ngày 26 tháng 12 năm 2023 đến tháng 3 năm 2024 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, số 28A Điện Biên Phủ, Ba Đình, Hà Nội.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 26 tháng 12, phiên tòa phúc thẩm đại án chuyến bay giải cứu chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân công bố bản luận tội, đồng thời đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, nhóm bị cáo nhận hối lộ, Viện Kiểm sát đề nghị giảm án cho một số bị cáo.
Trong đó đề nghị giảm từ chung thân xuống 20 năm tù với Nguyễn Thị Hương Lan.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, giảm 3 đến 4 năm tù với Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Với nhóm bị cáo đưa hối lộ, Viện Kiểm sát đề nghị giảm 12 đến 18 tháng tù với Nguyễn Thị Thanh Hằng.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Blue Sky, Lê Hồng Sơn, Tổng Giám đốc Công ty Blue Sky.
Các bị cáo khác được đề nghị giảm từ 6 đến 12 tháng tù.
Với nhóm bị cáo lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát đề nghị giảm còn 30 tháng treo với hai cựu cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia là Nguyễn Hoàng Linh và Đặng Minh Phương.
Với nhóm bị cáo lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Viện Kiểm sát đề nghị giảm thành án 20 năm tù với Hoàng Văn Hưng.
Cựu trưởng phòng 5 Cục An ninh Điều tra Bộ Công an.
Nhóm bị cáo không kháng cáo là Trần Việt Thái, cựu đại sứ Việt Nam tại Malaysia.
Nguyễn Anh Tuấn, cựu Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cũng được Viện Kiểm sát đề nghị giảm án.
Các bị cáo Trần Minh Tuấn, Phạm Bích Hằng, Hoàng Diệu Mơ, Phạm Trung Kiên, Vũ Anh Tuấn, Viện Kiểm sát đề nghị y án sơ thẩm.
Sau khi Viện Kiểm sát luận tội, các luật sư và bị cáo đã có phần bào chữa, tự bào chữa trước tòa phúc thẩm.
Đa số đều thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát là hoàn toàn đúng và mong được hội đồng xét xử căn cứ các tình tiết để giảm nhẹ hình phạt.
Ngay sau khi truyền hình nhân dân có thông tin phản ánh tình trạng người đi bộ, đi xe máy, xe đạp ngược chiều.
Hôm nay 26 tháng 12, các đơn vị chức năng tỉnh Tuyên Quang đã cử cán bộ trực hướng dẫn phân luồng giao thông.
Chốt chặn phương tiện bị cấm đi vào cao tốc và lắp đặt bổ sung các biển cấm, biển chỉ dẫn để bảo đảm an toàn giao thông.
Công ty cổ phần quản lý và đầu tư xây dựng công trình giao thông 238 nhận nhiệm vụ quản lý.
Bộ trực tại điểm đầu và điểm cuối cao tốc để hướng dẫn, chỉ dẫn cho người mới tham gia giao thông trên tuyến.
Ngăn chặn các phương tiện không được phép vào cao tốc, nhắc nhở và phát tờ rơi tuyên truyền cho mọi người.
Thực hiện nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ, bảo đảm việc vận hành, khai thác tuyến đường an toàn đạt hiệu quả.
Người dân cần chấp hành nghiêm các quy định khi tham gia giao thông, bảo đảm an toàn, tránh tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Qua các chương trình kết nối du lịch, các sản phẩm đặc trưng vùng miền, sản phẩm lưu niệm được giới thiệu đến nhiều đối tượng và khách du lịch.
Nhờ vậy, dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức do suy thoái kinh tế.
Các chủ thể doanh nghiệp đã nỗ lực tận dụng cơ hội để mở rộng thị trường, thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hàng chục gian hàng trưng bày các sản phẩm truyền thống và sản phẩm du lịch được đông đảo các đối tác tìm hiểu, chiêm ngưỡng.
Du khách được chủ cơ sở giới thiệu sản phẩm do công ty mình sản xuất và phân phối trên thị trường hiện nay.
Các công ty, các đơn vị du lịch ở Phú Yên và Nha Trang cùng thêm cái sản phẩm của bên em sẽ thúc đẩy cho sản phẩm du lịch của hai vùng Nha Trang và Khánh Hòa ngày càng phát triển và bền vững ạ. Các loại nông sản chế biến sâu, bò một nắng, cà phê và các mô hình du lịch sinh thái tiêu biểu của Phú Yên.
Cũng được giới thiệu đến đông đảo du khách. Mình có chia.
hàng chục gian hàng trưng bày các sản phẩm truyền thống và sản phẩm du lịch

Đến Phú Yên đạt gần 3 triệu, thu trên 4.500 tỷ đồng, tăng hơn 78% so với năm 2022. Nỗ lực vượt khó của doanh nghiệp cùng với đẩy mạnh xúc tiến, kết nối thời gian qua là yếu tố quan trọng để ngành thương mại, du lịch Phú Yên tăng trưởng mạnh, trở thành điểm sáng kinh tế trong năm nay. Do nhiệt độ giảm xuống dưới 0 độ C, sáng sớm nay đỉnh Phan Xipang, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xuất hiện sương muối phủ trắng tạo nên khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ, hấp dẫn du khách.
Sương muối xuất hiện là hiện tượng thiên nhiên kỳ thú.
Với cường độ trung bình, phủ trắng mọi vật, có nơi sương muối đọng thành một lớp dày.
Tạo nên cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, tươi đẹp, thu hút du khách.